Sau khi tỉnh Quảng Trị phát hiện 2 ca dương tính với COVID-19.
Tỉnh Quảng Trị đã triển khai quyết liệt các biện pháp khoanh vùng và cách ly.
Lãnh đạo UBND tỉnh cùng các cơ quan chức năng đã tăng cường kiểm tra tình hình.
Tại các khu vực có nguy cơ lây nhiễm COVID-19 đang được phong tỏa kịp thời.
Để có thể chỉ đạo công tác phòng chống dịch cũng như là giải quyết những kiến nghị của người dân.
Thành phố Đông Hà đã tiến hành phong tỏa 11 hộ dân ở tổ 5A khu phố 1.
Phường Đông Lễ do có liên quan đến bệnh nhân 750.
Các lực lượng chức năng đã tích cực phối hợp với chính quyền địa phương.
Túc trực liên tục 24 trên 24 giờ để kịp thời hỗ trợ người dân trong khu vực phong tỏa.
Đặc biệt là lương thực, thực phẩm và thuốc men.
Tổ công tác đã thường xuyên giữ liên lạc với các hộ dân bằng Zalo, nhóm chat.
Giúp người dân yên tâm trong thời gian cách ly.
Về cái việc nhu yếu phẩm phía trong thì là chúng tôi đã lập một cái group về của Zalo.
Giao cho đồng chí cảnh sát khu vực làm trưởng cái nhóm này.
Và tiếp thu những cái thông tin từ bà con ở 12 hộ ở phía trong.
Cần cái nhu yếu phẩm gì đó thì là truyền đạt lại cho mặt trận.
Và mặt trận Ủy ban nhân dân phường Đông Lễ sẽ thực hiện cái việc này.
Để đảm bảo việc tiếp lương đầy đủ cho bà con trong khu vực.
Tại thôn Đơn Duệ, xã Vĩnh Hòa, huyện Vĩnh Linh hiện có hơn 290 hộ dân.
Với khoảng 1.200 nhân khẩu nằm trong khu vực phong tỏa.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị chỉ đạo chính quyền địa phương.
Có phương án giúp người dân ổn định sản xuất, thu hoạch mùa màng.
Bảo đảm vấn đề nhu yếu phẩm cần thiết phục vụ người dân trong vùng bị cách ly tạm thời. Chúng tôi thấy rằng là cái việc mà nghiêm túc chấp hành ở trong cái khu vực phong tỏa của người dân cũng còn có những cái điểm sơ hở, chẳng hạn như là còn có những người mà.
Đang còn trốn tránh hoặc là đi ra những ngoài cái vùng mà bị phong tỏa. Đấy, thì việc này cũng đã có cơ quan chức năng và người ta đã giám sát và đã sự chấn chỉ. Tuy nhiên là việc này phải cần làm rất nghiêm túc. Bên cạnh các giải pháp nêu trên, hiện tỉnh Quảng Trị đã cho dừng tất cả các tuyến vận tải hành khách liên tỉnh.
Từ Quảng Trị đi Thừa Thiên Huế, Quảng Nam và ngược lại.
Đồng thời yêu cầu chính quyền địa phương, lực lượng trực chốt tiếp tục nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Nghiêm túc thực hiện nhiệm vụ được giao, tập trung tháo gỡ những khó khăn vướng mắc cho người dân.